Tỉnh Hưng Yên đã tổ chức hội nghị công bố quy hoạch tổng thể phát triển du lịch tỉnh Hưng Yên.
Đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2030, đặt mục tiêu ngành du lịch của tỉnh trở thành ngành kinh tế.
Có vị trí quan trọng, tạo tiền đề thuận lợi, phát triển thành ngành kinh tế mũi nhọn trong giai đoạn tiếp theo.
Theo quy hoạch, du lịch tỉnh Hưng Yên sẽ trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, tập trung ưu tiên phát triển.
Thị trường khách du lịch nội địa, mở rộng và phát triển thị trường khách du lịch quốc tế.
Phấn đấu đến năm 2025, tỉnh Hưng Yên đón khoảng 3 đến 4 triệu lượt khách du lịch với tổng doanh thu từ du lịch.
Đạt từ 3.100 tỷ đến 4.000 tỷ đồng trên năm.
Tỉnh Hưng Yên sẽ triển khai 14 dự án và nhóm dự án với tổng nhu cầu đầu tư phát triển du lịch Hưng Yên.
Đến năm 2030 vào khoảng 15.800 tỷ đồng.